Để chuẩn bị xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, ngày 5 tháng 4.
Đoàn tiểu ban văn kiện Đại hội 13 do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tình Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Thường trực Tiểu ban Văn kiện làm trưởng đoàn đã khảo sát và làm việc tại Kon Tum.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã nhận định.
Kon Tum đã quán triệt, cụ thể hóa và có cách làm tại địa phương phù hợp với cương lĩnh.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và tổ chức thực hiện đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cũng chỉ ra những hạn chế yếu kém của tỉnh Kon Tum.
Như cơ cấu kinh tế chuyển dịch còn chậm, tăng trưởng kinh tế chưa vững chắc.
Chưa huy động tốt các nguồn lực, động lực tăng trưởng, giảm nghèo chưa thật bền vững.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị còn nhiều khó khăn, vướng mắc.
Đồng thời đồng chí cũng gợi mở cách tiếp cận mới, cách làm mới để Kon Tum phát triển nhanh.
Bền vững hơn trong những năm tới.
Đoàn công tác ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Kon Tum để báo cáo tiểu ban văn kiện.